Nhiều người dân đổ xô mua bảo hiểm xe máy mà không rõ ai đang bán bảo hiểm đã được kiểm định. Sau đây là nội dung chi tiết. Tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn ảnh hưởng trên toàn cầu, thì việc các nước áp dụng các biện pháp hạn chế đi lại.
Sẽ tiếp tục gây ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Khiến nhu cầu tiêu thụ thủy sản ở các thị trường giảm mạnh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo các cơ sở chế biến cần tập trung đẩy mạnh chế biến hải sản.
Các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu thủy sản tiếp tục đa dạng hóa các sản phẩm thủy sản chế biến sẵn.
Bảo quản đông lạnh, sản phẩm thủy sản đóng hộp và đẩy mạnh xuất khẩu sang các thị trường nhập khẩu vẫn đang bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Trong những số Nhịp sống kinh tế trước, chúng tôi đã liên tục đề cập đến giá thịt lợn tăng phi mã.
Bất chấp về nỗ lực đưa giá thịt lợn về 60.000 đồng một kg của chính phủ.
Bộ Công Thương đã có trả lời về vấn đề này.
Nguồn cung thịt lợn hiện đang rất thiếu, sản lượng thịt cung cấp cho thị trường thiếu hơn 20%.
Thậm chí nhiều địa phương như Bắc Giang, cả lợn giống lợn thịt đều thiếu tới 50%.
Giá lợn giống tăng cao, lên tới 2 ba triệu đồng một con heo giống, nên người dân tính toán có đầu tư cũng không hiệu quả.
Do vậy, vướng mắc khiến giá thịt cao chính là bài toán nguồn cung.
Liên quan đến kiến nghị tạm ngừng nhập khẩu xăng dầu của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Bộ Công Thương cho rằng cần hài hòa lợi ích của các doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Các doanh nghiệp cần chia sẻ quyền lợi của mình, Bộ Công Thương không đồng ý ngừng nhập khẩu xăng dầu.
Hiện có 33 đầu mối được phép trực tiếp xuất nhập khẩu xăng dầu.
Trong 3 tháng vừa qua, những đầu mối này cũng gặp rất nhiều khó khăn, không chỉ riêng PVN.
Mặt khác, nếu cấm nhập khẩu xăng dầu nghĩa là cấm các nước khác nhập khẩu vào Việt Nam.
Điều này vi phạm các quy tắc trong các hiệp định thương mại và các cam kết với các nước.
Trước thắc mắc của người dân về việc khi nào mua được ô tô với giá trị thật của chiếc xe.
Bộ Công Thương cho rằng cần ưu đãi hỗ trợ lệ phí trước bạ, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đây là biện pháp giúp giảm giá để người dân có thể tiếp cận rộng rãi vì giá ô tô giờ đang quá cao.
Việc Bộ Tài chính phản đối việc giảm lệ phí trước bạ và thuế tiêu thụ đặc biệt cho ô tô trong nước.
Cũng là yếu tố khiến giá ô tô cao.
Ngành ô tô kiến nghị từ nay đến hết năm 2020 đề xuất chính phủ giảm 50% phí trước bạ.
Lùi thời gian áp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Theo Ngân hàng Nhà nước.
Nhiều doanh nghiệp hoạt động khó khăn 1-2 năm nay đã nợ xấu nhưng lại kiến nghị gửi ngân hàng nhà nước.
Là không tiếp cận được vốn vay dù nằm trong đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Đây là nguyên nhân khiến nợ xấu tăng cao.
Ngân hàng Nhà nước tiếp tục giảm lãi suất điều hành cho các tổ chức tín dụng.
Từ đó giảm chi phí đầu vào, giá vốn để hạ lãi suất cho vay.
Tuy nhiên, bên cạnh việc tạo điều kiện hỗ trợ cho doanh nghiệp vượt qua khó khăn lâu dài.
Thì cũng giải quyết vấn đề nợ xấu phát sinh trong tương lai.
Do đó, ngân hàng sẽ siết chặt, không cho vay khi doanh nghiệp có đầu ra gặp khó khăn. Giá nhà ở thương mại tăng quá cao, nhà ở xã hội đã hiếm.
Nay lại không thể tiếp cận do điều kiện mua ngặt nghèo.
Nhiều người dân dù biết nhà trái phép nhưng vẫn phải mua để có chỗ ở.
Giá nhà đất những năm gần đây tăng quá nhanh nên rất nhiều người không thể mua nhà.
Trong khi nhiều người có thu nhập thấp cần chỗ ở.
Không thể chứng minh các điều kiện ràng buộc ngặt nghèo để mua nhà ở xã hội.
Doanh nghiệp lại càng không mặn mà làm nhà ở xã hội, không có nhà ở giá rẻ hợp pháp.
Nên người dân đổ xô mua nhà ở xây dựng trái phép để hưởng giá rẻ.
Theo thông báo từ HNX, toàn bộ 400 triệu cổ phiếu PVX của Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí PVC.
Sẽ bị hủy niêm yết bắt buộc từ ngày 9 tháng 6 do thuộc trường hợp bị hủy niêm yết bắt buộc theo quy định.
Tổ chức kiểm toán đã từ chối đưa ra ý kiến đối với báo cáo tài chính hợp nhất và riêng năm 2019 của công ty này.
Vì lỗ lũy kế hàng nghìn tỷ đồng trên bảng cân đối kế toán.
Theo thông tư 22/2016 tt-BTC.
Công ty bảo hiểm được phép tự in giấy chứng nhận bảo hiểm theo mẫu quy định.
Người dân có thể mua bảo hiểm xe máy tại các công ty bảo hiểm, ngân hàng và cây xăng.
Không nên mua loại bảo hiểm được bày bán trên các vỉa hè bởi không được cơ quan chức năng kiểm định.
Nên có thể là bảo hiểm sai quy định.
Bảo hiểm xe máy được chia làm hai loại là bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc và bảo hiểm tự nguyện.
Khi mua bảo hiểm, nhân viên sẽ lấy thông tin gồm tên chủ xe, địa chỉ, biển kiểm soát, số khung, số máy của xe.
Giấy chứng nhận bảo hiểm xe máy có đóng dấu của công ty và chữ ký đại diện công ty, đăng ký đơn giản và không tốn nhiều thời gian. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên.